Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, đội tuyển quốc gia Việt Nam có 4 thí sinh dự thi Olympic Hóa học quốc tế năm 2019 đều giành được huy chương, với 2 huy chương vàng và 2 huy chương bạc.
Cụ thể, hai học sinh đoạt huy chương vàng là Trần Bá Tân, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Em Nguyễn Văn Chí Nguyên, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Với thành tích này thì Việt Nam đứng thứ 5 trong tổng số 80 nước tham gia.
Và đặc biệt, em Trần Bá Tân được trao giải cho thí sinh xuất sắc nhất điểm thi thực hành với điểm tuyệt đối là 40 trên 40.
Đây là lần đầu tiên thí sinh Việt Nam đạt điểm tuyệt đối phần thi thực hành trong kỳ thi này.